Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã bắt khẩn cấp đối với Đỗ Thị Yến Nhi.
Chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra tại ấp Hòa Hưng Thạnh.
Xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Điều đau lòng, bị hại lại chính là cháu Nguyễn Hoàng Khôi, 3 tuổi, con ruột của nghi phạm.
Ngày 28 tháng 3 năm 2021, Nhi mang cháu Khôi về nhà mẹ ruột ở xã Giao Long.
Đến trưa ngày 31 tháng 3, trong lúc tắm cho cháu Khôi, Nhi đã dùng khăn tắm siết chặt cổ con mình cho đến chết.
Sau đó Nhi bế cháu Khôi đặt lên võng trước cửa nhà rồi la lên cho mọi người biết.
Làm việc với cơ quan công an, Nhi đã khai nhận toàn bộ hành vi giết con của mình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do giữa Nhi và chồng đã xảy ra mâu thuẫn nên đã ra tay sát hại con ruột của mình.